Hôm nay xin được bắt đầu với những thông tin bảo mật đáng chú ý trong phần nhận diện.
Liên minh chống lừa đảo toàn cầu GASA mới đây đã công bố về tình trạng lừa đảo trực tuyến trên toàn cầu đang bùng nổ mạnh.
Số vụ lừa đảo trực tuyến trên toàn cầu trong năm 2021 là 266 triệu vụ, với thiệt hại khoảng 50 tỷ đô la Mỹ.
Đáng chú ý, Việt Nam hiện là quốc gia có tỷ lệ lừa đảo qua mạng cao với tỷ lệ 0,89 vụ trên 1.000 dân.
Với hơn 87.000 vụ lừa đảo được ghi nhận.
Các cuộc tấn công lừa đảo trực tuyến tại Việt Nam đang gia tăng và ngày càng trở nên chuyên nghiệp hơn.
Các dạng lừa đảo qua mạng phổ biến nhất trong nước là lừa đảo tài chính, lừa đảo danh tính, lừa đảo tình cảm.
Các loại hình lừa đảo mua hàng online và lừa đảo đầu tư, đặc biệt là qua các ứng dụng.
Theo thống kê bảo mật của VulDB, Chrome có tổng cộng 303 lỗ hổng được tìm thấy tính từ đầu năm.
Trong đó có 6 lỗi chưa có bản vá nghiêm trọng và một trong số chúng mới xuất hiện vào tháng 9.
Google sau đó đã vá những lỗi này thông qua các bản cập nhật phần mềm.
Firefox xếp sau Chrome với số lỗ hổng bảo mật là 117.
Vị trí thứ ba thuộc về Microsoft Edge với 103 lỗ hổng.
Đáng chú ý khi Safari.
Có 26 lỗ hổng.
Theo BGR, dễ hiểu khi các hacker nhắm đến Google Chrome.
Bởi đây là trình duyệt phổ biến nhất thế giới.
Để giữ trình duyệt bảo mật, các nhà cung cấp khuyến cáo người dùng luôn cài phiên bản mới nhất.
Hoặc để chế độ tự động cập nhật.
Thưa quý vị, hiện nay các dịch vụ ngân hàng số ngày càng trở nên phổ biến, thông dụng.
Bởi những tiện ích mà nó mang lại.
Chắc hẳn nhiều quý vị cũng giống như tôi.
Trong điện thoại của mình đều có ít nhất một ứng dụng ngân hàng trực tuyến.
Để thuận tiện thực hiện các giao dịch online.
Thế nhưng kèm theo những sự nhanh chóng tiện lợi đó.
Cũng tồn tại không ít những rủi ro.
Thời gian qua, liên tục những cảnh báo được đưa ra.
Về những vụ lừa đảo mạo danh ngân hàng.
Các đối tượng giả mạo các tổ chức ngân hàng.
Để gửi tới người dùng nhiều nội dung khác nhau.
Trong đó có gắn kèm các liên kết.
Nhằm mục đích hướng người dùng truy cập vào các link.
Sau đó chiếm đoạt thông tin cá nhân.
Và thực hiện việc chiếm đoạt tài sản của người dùng.
Cả hai người đàn ông này đều nhận được tin nhắn với nội dung.
VCB Digibank trân trọng thông báo.
Tài khoản của quý khách hiện tại đã bị khóa.
Đăng nhập www.vcbbribing.com.
Để xác thực ngày hôm nay.
Thấy tin nhắn nằm trong luồng tin nhắn từ ngân hàng Vietcombank.
Nên cả hai không hề do dự, suy nghĩ.
Họ đăng nhập vào đường link.
Làm theo các hướng dẫn.
Và chỉ ít phút sau.
Tiền trong tài khoản của họ đã bị bốc hơi.
Tôi cũng mất cảnh giác.
Cái chỗ là tôi chỉ không đọc hết toàn bộ tin nhắn.
Là OTP đó dùng để chuyển tiền.
Mà tôi chỉ đọc nhanh cái số mã đó.
Để mà tôi nhập vào cho nó nhanh thôi.
Bởi vì là khi nó nằm trong hệ thống tin nhắn Vietcombank rồi.
Thì gần như là tôi mất cảnh giác.
Sự việc nó xảy ra như vậy.
Sau khi tôi nhập vào mã OTP.
Thì khoảng chừng không đầy một phút.
Là có tin báo là đã chuyển tiền.
Thì là tôi biết ngay bị lừa.
Cái dịch vụ SMS brand name có thể bị khai thác.
Thông qua một số các kỹ thuật khác nhau.
Và dẫn đến là.
Người sử dụng khi nhận được.
Thông tin tin nhắn lừa đảo đấy.
Thì không nghĩ rằng đấy là thông tin.
Và họ có thể làm theo.
Thì cái việc làm theo dẫn đến những hậu quả.
Là cái tài khoản.
Tài khoản ngân hàng của họ.
Có thể bị cướp mất, mất mật khẩu.
Hoặc là có thể ngay trực tiếp là mất tiền.
Nếu như hacker lừa dụ.
Sau khi lấy được thông tin tài khoản ngân hàng.
Thì sẽ tìm cách rút tiền của họ.
Thì đấy là cái nguy hiểm nhất.
Đối với người sử dụng.
Gần đây xuất hiện đối tượng.
Mạo danh ngân hàng gửi tin nhắn SMS.
Lừa đảo về việc tài khoản.
Của khách hàng bị khóa hoặc đã đăng nhập.
Ở một thiết bị khác.
Thông báo về đăng ký dịch vụ mới, tài khoản bị trừ tiền.
Vân vân và yêu cầu khách hàng.
Bấm vào đường link trong tin nhắn.
Để hủy thanh toán dịch vụ.
Các nội dung này được gửi đến nhiều khách hàng.
Bất kể khách hàng có sử dụng hay không sử dụng dịch vụ.
Có thể nhận thấy.
Cùng với sự phát triển của công nghệ hiện đại.
Các gian lận trong ngân hàng trực tuyến cũng gia tăng đáng kể.
Những kẻ lừa đảo đã giăng ra.
Nhiều cái bẫy mới để chiếm đoạt tiền.
Của khách hàng có trong tài khoản.
Thông qua giao dịch ngân hàng điện tử.
Lỗi thì có thể là về phía ngân hàng.
Do hệ thống bảo mật kém.
Rồi thậm chí do cả sự tiếp tay ở phía trong.
Hoặc là lỗi từ phía người có tiền.
Gửi nhưng mà thông tin bảo mật không tốt.
Thường xuyên sử dụng các dịch vụ ngân hàng trực tiếp.
Và cả các giao dịch điện tử.
Tuy nhiên, trước khi những vụ việc.
Mất tiền lớn xảy ra thời gian qua.
Bản thân anh Trường rất ít quan tâm.
Đến việc bảo mật thông tin cá nhân của mình.
Ai mà không thông thạo về công nghệ.
Hay là không cẩn trọng ấy.
Thì là có thể bị virus này, bị.
Bị đánh cắp thông tin bảo mật.
Rồi là có những cái mà.
Nó có giả vờ công an.
Nó lừa, nó gọi điện.
Để nó lấy mã.
Sau là người ta vào.
Dùng cái thẻ đấy.
Người ta có thể mua hàng trên mạng.
Nhiều lắm. Nói chung là tội phạm công nghệ cao là rất là đa dạng.
Thưa quý vị.
Lừa đảo trực tuyến trong lĩnh vực ngân hàng.
Không chỉ ảnh hưởng đến người dân.
Mà còn gây tác động xấu đến nền tài chính quốc gia.
Trong quá trình giao dịch trực tuyến.
Vấn đề bảo mật thông tin và dữ liệu cá nhân của người dân.
Có vị trí quan trọng và là ưu tiên hàng đầu.
Với những ưu thế của mình.
Tài khoản định danh điện tử VNeID.
Hứa hẹn là giải pháp hữu hiệu.
Người dân có thể sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Để thực hiện các giao dịch tài chính.
Như thanh toán hóa đơn điện và nước.
Đóng bảo hiểm xã hội.
Và bảo hiểm y tế, chuyển tiền, v v.
Khi sử dụng tài khoản này.
Người dân sẽ được bảo mật thông tin.
Tránh bị giả mạo, giúp các giao dịch được an toàn.
Việc mỗi một người dân có một mã định danh.
Hay là những cái việc mà chúng ta.
Chuyển đổi cái danh tính của mọi người.
Nó được định danh nhiều hơn.
Đã được định danh chuẩn.
Đấy là một xu hướng không thể khác.
Tất cả các quốc gia trên thế giới.
Chúng tôi nhận thấy là họ đều đi theo xu hướng đó.
Và việc là bấy lâu nay.
Mà chúng ta sử dụng thông tin trên internet.
Mà chúng ta không định danh cá nhân.
Thì thực sự là gây ra rất nhiều rủi ro.
Không chỉ cho người sử dụng.
Cũng như là cho các cơ quan tổ chức.
Mà thậm chí là những cái đơn vị.
Khi mà có vấn đề gì xảy ra.
Trong việc lộ lọt thông tin cá nhân.
Thì cũng rất khó để chúng ta có thể trợ giúp được người dân.
Thì đó là một cái xu hướng.
Mà chúng tôi nhận thấy là việc rất là cần.
Và nên làm và chúng ta đã làm.
Và đang làm rất tốt.
Có một số ngân hàng thì họ cũng đã bắt đầu là.
Cho phép sử dụng.
Căn cước công dân.
Để mà rút tiền.
Hoặc là mở tài khoản, vân vân.
Thì cái đây là một cái rất là tiện lợi.
Rồi cái VNeID.
Cái app nó sẽ quản lý.
Hết toàn bộ những cái thông tin danh tính của mình.
Rồi bảo hiểm xã hội.
Thì tương lai cũng sẽ.
Nghe nói là cũng sẽ áp dụng.
Thêm rất là nhiều những cái dịch vụ tiện ích khác.
Những cái dịch vụ công.
Để mà mọi người dân có thể sử dụng.
Một cách nó tiện lợi.
Phải an toàn và đúng.
Và cũng như là giải quyết được cái vấn đề là về thời gian này.
Về cái việc là mất giấy tờ.
Phải mang theo quá là nhiều thứ.
Rất là bất tiện.
Hiện nay để giao dịch trong không gian số.
Thì chúng ta có tài khoản định danh.
Thì bao gồm tên user đăng nhập.
Và mật khẩu có thể là do.
OTP, SMS nhắn tới hoặc một hình thức khác.
Cái này là do Bộ Công an cấp và quản lý.
Thì thật ra khi.
thì thật ra khi sử dụng
Tài khoản định danh điện tử.
Thì mang lại tính tiện dụng rất cao cho người dân.
Đặc biệt là trong lĩnh vực hành chính công.
Chúng ta có thể tiết kiệm rất là nhiều thời gian.
Để chúng ta điền form, điền giấy tờ.
Khai báo thông tin cá nhân hoặc là chúng ta phải tránh.
Mang theo nhiều giấy tờ cần thiết.
Còn riêng trong lĩnh vực ngân hàng thì hiện nay á.
Trong cái giao dịch ngân hàng thì nó sẽ có hệ thống.
Core banking và hệ thống core thẻ.
Chính bản thân các ngân hàng đã có những cái hình thức.
Truy cập và bảo vệ riêng của hệ thống ngân hàng và đảm bảo an toàn trong giao dịch. Tuy nhiên, khi chúng ta ứng dụng theo cái tài khoản định danh điện.
Tử vào thì cũng là thêm một cái công cụ xác thực tốt hơn.
Để cho ngân hàng có thể kiểm tra.
Thêm cái đối chiếu thông tin của người tham gia giao dịch.
giá đời từ năm hai nghìn hai mươi một
VNeID xuất thân là ứng dụng khai báo y tế điện tử.
đến tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai
VNeID chính thức trở thành ứng dụng công dân số quốc gia.
Được tích hợp cùng các tiện ích.
Của thẻ căn cước công dân điện tử.
Đây là ứng dụng có giá trị sử dụng.
Thay thế các loại giấy tờ truyền thống.
Và định danh công dân trên môi trường kỹ thuật số.
từ ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Với tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Sử dụng trên ứng dụng VNeID.
Có giá trị tương đương như việc sử dụng.
Thẻ căn cước công dân vật lý.
Trong thực hiện các giao dịch.
Như vậy, với ứng dụng này.
Nhiều khâu thủ tục cần giải quyết sẽ được cắt giảm.
Chúng ta đã xây dựng và hoàn thành.
Cái hệ thống định danh điện tử VNID.
Trước mắt đó là tập trung.
Để tạo lập cái tài khoản.
Cho người dân khi sử dụng VNeID.
Thay thế cho cái tài khoản khi tham gia vào.

Trước mắt chúng ta có thể tập trung.
Điện tử hóa các bộ dữ liệu.
Và có tính liên thông dữ liệu.
Giữa các cục với nhau.
Để tạo dựng được một.
E form để người dân.
Chỉ việc sử dụng định danh điện tử.
Mà không phải kê khai thông tin.
Công dân của mình.
Tổ công tác của Chính phủ do Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Được Thủ tướng Chính phủ phân công là tổ trưởng.
Cùng các thành viên là các lãnh đạo.
Của các bộ ngành.
Hàng tháng đều họp.
Và phân công.
Đánh giá, kiểm điểm.
Sau đó là rút kinh nghiệm.
Để triển khai các cái lộ trình.
Cho nó đúng với ở cái đề án 06.
Chúng tôi lấy một cái ví dụ.
Như trong thời gian vừa qua.
Chúng ta đã cho đăng ký.
Hồ sơ thi đại học trực tuyến.
Là một cái minh chứng cho cái việc.
Các bộ ngành địa phương.
Đang có ý thức trách nhiệm.
Và nhận thức rất tốt.
Về cái bước đi của đề án 06.
Để chúng ta chuyển.
Đổi số của xã hội số.
Và công dân số.
Dịch vụ công sẽ từng bước.
Làm thay đổi thói quen của người dân, doanh nghiệp.
Tuy nhiên, tỷ lệ người dân sử dụng.
Dịch vụ công vẫn còn ở mức hạn chế.
Đang đặt ra những yêu cầu cao hơn.
Đối với các bộ ngành.
Trong đó có Bộ Công an.
Mang dịch vụ công đến gần hơn với cơ sở.
Đây cũng là nội dung được Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Nhấn mạnh đối với các nhiệm vụ.
Thực hiện đề án 06.
Trên cơ sở phát huy vai trò nòng cốt.
Của Bộ Công an.
Bộ Công an là nghiên cứu xây dựng.
Trung tâm điều phối dữ liệu dân cư.
Thông qua cái trung tâm này.
Chúng ta sẽ kết nối.
Làm sạch dữ liệu, tương tác, chia sẻ dữ liệu.
Với các bộ ngành địa phương.
Triển khai phục vụ tiện ích cho người dân.
Về ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, về thẻ căn cước.
Rồi gắn chip điện tử, rồi tài khoản định danh điện tử.
Đề nghị là phải đẩy mạnh.
Nghiên cứu ứng dụng các cái nền tảng.
Cơ sở dữ liệu nêu trên.
Nhất là các cái lĩnh vực.
Thanh toán không dùng tiền mặt này.
Và tài khoản định danh.
Để thay thế các loại giấy tờ công dân khác.
Thưa quý vị.
Bộ Công an cho biết, phấn đấu đến cuối năm 2024.
đầu năm hai nghìn hai mươi ba
Cả nước sẽ có khoảng 3 đến 5 triệu người dân.
Sử dụng VNeID.
Với tốc độ tăng ít nhất là 5% mỗi tháng.
Cung cấp từ 8 đến 10 tiện ích.
Nghiệp vụ ngành công an.
Và 8 đến 10 tiện ích cho người dân.
Với ưu thế tăng tính bảo mật thông tin.
Tránh bị giả mạo.
Tài khoản định danh điện tử trên.
VNEID.
Hứa hẹn sẽ là giải pháp hữu hiệu.
Giúp các giao dịch điện tử được an toàn.
Ngăn chặn nạn giả mạo ngân hàng.
Đây là một trong những yếu tố quan trọng.
Trong nền kinh tế số.
Để được thụ hưởng các chức năng, tiện ích.
Của tài khoản định danh xác thực điện tử.
Và ứng dụng VNeID.
Người dân hãy sớm đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Và tải ứng dụng VNeID.
Chương trình An ninh mạng tuần này đến đây là kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
trong các chương trình tuần sau